Qua hơn 10 năm thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm hai nghìn hai mươi.
Và đề án đào tạo nghề trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đến năm hai nghìn ba mươi.
Toàn tỉnh đã đào tạo cho gần 94 lao động, trong đó có 58 lao động nông thôn.
Qua học nghề, người lao động có việc làm chiếm hơn 86.
Có trên 8.800 lao động nông thôn được doanh nghiệp tuyển dụng vào làm việc theo hợp đồng lao động.
Trên 9 lao động được doanh nghiệp nhận bao tiêu sản phẩm.
Lao động nông thôn thành lập doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác, tổ nhóm sản xuất.
Gần 3.800 hộ gia đình có người tham gia học nghề trở thành hộ có thu nhập khá.
Từ đó góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh còn 3,1 trong năm 2015.